Ngày 9 và mùng 10 tháng 10, tại thành phố Hạ Long, Quảng Ninh, Tổng cục Hải quan dự kiến tổ chức hội nghị Tổng cục trưởng Hải quan ASEM lần thứ 13.
Hội nghị sẽ có 53 đoàn đại biểu từ cơ quan hải quan các nước thành viên ASEM tới tham gia.
Tổng cục Hải quan nhấn mạnh, nối tiếp kế hoạch hành động hải quan ASEM 2018-2019 với vai trò là nước chủ trì hội nghị.
Hải quan Việt Nam dự kiến góp ý kiến về chương trình hành động để đưa vào kế hoạch hành động hải quan ASEM.
Gồm ứng dụng cách mạng công nghiệp 4.0 trong việc tăng cường tích hợp, kết nối các hệ thống công nghệ thông tin.
Nhằm phục vụ công tác quản lý hải quan hiệu quả và chiến dịch hải quan xanh nhằm bảo vệ môi trường và an ninh thương mại.